Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn thời gian qua đã có một số đơn vị đầu tư dây chuyền sản xuất gạch không nung.
Thế nhưng loại gạch này vẫn chưa có chỗ đứng trên thị trường.
Trong khi đó, mặc dù tỉnh Bắc Kạn đã cấm các lò gạch thủ công sử dụng than nung gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, công tác kiểm tra giám sát còn hạn chế nên nhiều lò gạch thủ công vẫn ngang nhiên tồn tại.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Tỉnh Bắc Kạn hiện nay có 3 đơn vị sản xuất gạch không nung với công suất 4 vạn viên trên ngày.
Đáp ứng đủ nhu cầu xây dựng trên địa bàn.
Gạch không nung sản xuất trên địa bàn đều được các cơ quan có chức năng thẩm định.
Đạt và vượt các tiêu chuẩn về chịu lực, kết cấu, độ bền.
Đáp ứng các yêu cầu xây dựng của các công trình công cộng, công trình dân dụng.
Tuy vậy, gạch không nung vẫn chưa được người dân sử dụng rộng rãi.
Này về cái chất lượng gạch của công ty của sản xuất cái loại gạch này của công ty cổ phần Hồng Hà.
Thì chỗ chúng em là đã sản xuất ra cái loại gạch đủ tiêu chuẩn với kích thước là chiều dài là.
210, chiều rộng là 100 cm và chiều dày là 6 cm, đủ đúng theo cái tiêu chuẩn của Việt Nam.
Và đã được Trung tâm Kiểm định chất lượng của tỉnh Lào Cai cấp giấy chứng nhận từ năm 2015.
Người dân đã biết.
Biết đến sản phẩm nhưng cái lượng người dân sử dụng thì vẫn còn ít.
Vì theo cái thực tế ở trên địa bàn tỉnh ấy, thì là do là trong cái suy nghĩ của người dân là người ta vẫn chưa thấy là làm nhiều.
Người ta cũng chưa có cái dám chưa sử dụng vào trong cái hộ dân nhiều.
Một trong những nguyên nhân khiến cho gạch không nung chưa có thị trường.
Là do việc tuyên truyền vận động người dân sử dụng loại gạch này còn hạn chế.
Người dân vẫn quen sử dụng gạch thủ công.
Tỉnh Bắc Kạn đã có quyết định cấm các lò gạch thủ công sử dụng than đá, nhưng thiếu kiểm tra giám sát nên các cơ sở này vẫn hoạt động.
Vì vậy, để bảo đảm vệ sinh môi trường, khắc phục những tác động tiêu cực đối với sản xuất và đời sống của nhân dân.
Do sử dụng than nung gạch thủ công gây ra, tỉnh Bắc Kạn cần kiên quyết dẹp bỏ các lò gạch thủ công.
Đồng thời hỗ trợ các cơ sở sản xuất gạch thủ công chuyển sang sản xuất gạch không nung.
Tăng cường tuyên truyền chất lượng, sự ưu việt của gạch không nung để nhân dân biết, thay thế gạch thủ công khi xây dựng công trình.
Quy định các hoạt động xây dựng dùng vốn ngân sách nhà nước sử dụng gạch không nung.